Cụ thể, điểm xuất phát cháy từ hành lang tầng 2, trên trần của phòng 204, 206 của quán do chập điện.
Ngoài ra, trích xuất camera cho thấy quán karaoke toàn chất liệu dễ cháy nên chỉ trong một thời gian rất ngắn.
Lửa đã lan nhanh, khói đen bao trùm toàn bộ hành lang tầng 2.
Thời điểm này khách vẫn còn ngồi trong phòng hát.
Trước đó, ngày 27 tháng 4 năm 2022, Công an thành phố Thuận An đã kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại cơ sở này.
Qua đó ra văn bản yêu cầu.
Cơ sở liên hệ với đơn vị chuyên môn về ngành điện kiểm tra ra soát hiện trạng hệ thống điện.
Đánh giá tình trạng hệ thống điện hiện đang sử dụng trong quá trình hoạt động.
Thường xuyên thực hiện kiểm tra, bảo trì, bảo dưỡng hệ thống điện.
Không phát sinh thêm các thiết bị tiêu thụ điện, đảm bảo không để ngắn mạch, chập điện, quá tải xảy ra gây cháy.
Tuy nhiên, từ khi có biên bản kiểm tra đến nay.
Quán chưa tiến hành kiểm tra rà soát hệ thống điện như nội dung của cơ quan chức năng yêu cầu.
Ngoài ra, hệ thống thoát hiểm cũng cần đánh giá lại.
Vì quán chỉ có đường từ trên đi xuống cổng chính.
Cơ quan chức năng khẳng định vụ việc sẽ được xử lý quyết liệt.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường.
Ra quyết định khởi tố vụ án sau khi xác định được trách nhiệm của cá nhân.
Thì khởi tố bị can tiếp theo.
Trước đó, công an xác định có 32 nạn nhân tử vong, trong đó có 17 nam và 15 nữ.
Tuy nhiên, trong quá trình khám nghiệm lại thì chính xác là 16 nam và 16 nữ.
Hiện tại vẫn còn 15 thi thể chưa xác định được danh tính, phải chờ xét nghiệm ADN.
Được biết là từ 15 h ngày hôm qua chín tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương và công an các địa phương.
Đồng loạt gia quân tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là các quán bar, karaoke.
sử lý nghiêm các hành vi vi phạm
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ các hoạt động, các trường hợp có vi phạm.
Và thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy quán karaoke số 231 phố Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam chủ cơ sở kinh doanh này.
Đây là một nội dung quan trọng tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Vào chiều ngày hôm qua, 9 tháng
Tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã cho biết, theo kế hoạch hàng năm.
Công an thành phố đều có kế hoạch phối hợp với các địa phương để kiểm tra, rà soát.
Xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp không chấp hành nghiêm, lén lút hoạt động khi không đủ các điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Một số những cái cơ sở thì thậm chí là lấy cái căn cứ để sửa chữa.
Nhưng mà vẫn có những cái để hoạt động.
Thì cái việc này là Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo bộ cũng như là giám đốc công an thành phố chỉ đạo rất quyết liệt.
Và quy trách nhiệm cho từng những cá nhân, tập thể để xảy ra trong những cái tình trạng vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Và liên quan đến cái việc cháy hôm vừa rồi.
thì hiện nay là cơ quan điều tra công an tp hà nội đã tiến hành khởi tố bức án và khởi tố bị can bắt tạm gian
Cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Chủ của cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa ban hành công điện về việc tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Trong đó yêu cầu các sở ban ngành khẩn trương hoàn thành tổng kiểm tra cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường về phòng chống cháy nổ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo tổ chức giám sát chặt chẽ các cơ sở đã bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động do không đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Trường hợp để xảy ra việc chủ cơ sở kinh doanh cố tình đưa vào hoạt động, yêu cầu Chủ tịch UBND cấp huyện, Chủ tịch UBND cấp xã có biện pháp mạnh theo quy định pháp luật.
Đồng thời chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét nơi ở của Dương Văn Thế ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, sáng ngày 8 tháng 9.
Người dân đi qua đường liên xã thuộc thôn Hiệp Thuận, xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên thì phát hiện một thi thể được che đậy bằng bạt dứa nằm ven đường đang trong quá trình phân hủy mạnh.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, lực lượng công an xác định đây là vụ giết người.
Nạn nhân là phụ nữ, trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Bá Thiện.
Sau 24 giờ khẩn trương điều tra, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ hung thủ gây ra vụ án trên là Dương Văn Thế.
Tại cơ quan điều tra, Thế khai nhận toàn bộ hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp, Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Được biết, Lê Xuân Giáp và Trần Phát Đạt là giám đốc những doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Hương Khê.
Chủ tịch Hội Doanh nghiệp huyện Hương Khê.
Theo đó, tối ngày 19 tháng 8 năm 2022, Lê Xuân Giáp sinh năm 1984 là đối tượng có một tiền án về tội giết người và một tiền án về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trần Phát Đạt sinh năm 1964, Hồ Hồng Quảng sinh năm 1985 đều trú tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê, cùng một số người khác uống rượu, ăn nhậu tại một quán ở khối 7, thị trấn Hương Khê.
Tại đây giữa Giáp và Đạt xảy ra xích mích, cãi vã liên quan đến nợ nần tiền bạc.
Sau đó cả hai ra về. Đạt về nhà lấy một khẩu súng CZ 75 cùng nhiều viên đạn đi đến nhà Giáp.
Khi đến nơi, Đạt gọi Giáp mở cổng để vào nói chuyện. Lúc này Giáp lấy trong nhà ra một khẩu súng AK đến cạnh Đạt và giơ súng lên trời bắn liên thanh gây ra 6 tiếng nổ, rồi cả hai tiếp tục vào nói chuyện.
Sau đó ra về. Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã thống nhất khai báo, bưng bít thông tin, đồng thời cất giấu và tẩu tán hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều.
Tra đã khởi tố vụ án đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đối với Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Niêu, 50 tuổi, trú tại xã Gia Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Văn Lân, 48 tuổi, em ruột của Niu.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 9 năm 2021, New và em trai cùng một số người khác có tổ chức ăn nhậu tại nhà của New.
Tại đây vì bực tức và sẵn có men rượu trong người.
Nên Lưu lấy một con dao nhọn đi ra ngoài, nói mọi người về.
Lân đứng dậy thì bị anh trai mình đâm một nhát trúng vào vùng ngực bên phải.
Đâm xong, New cầm dao đi vào trong phòng đóng cửa lại rồi đi ngủ.
Rất may Lân được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên vẫn bị tỷ lệ thương tật là 54.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Lưu 13 năm tù về tội giết người.
Thưa quý vị.
Kiểm tra hoạt động tại quán vũ trường Havana Club số 38 Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện hàng chục người dương tính với ma túy.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện thu giữ một số gói nhỏ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Bốn người có liên quan đã được đưa về trụ sở làm việc.
Kiểm tra nhanh phát hiện 26 người dương tính với chất ma túy.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý các hành vi liên quan đến việc tổ chức.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và trách nhiệm của chủ cơ sở kinh doanh.
Trong việc để người khác sử dụng ma túy tại cơ sở của mình.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Phan Châu Linh sinh năm 2003.
Trú tại thôn Mỹ Danh, xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị công an huyện Sơn Tịnh bắt giữ để điều tra làm rõ.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân.
Về việc bị mất trộm tài sản gồm 7 triệu đồng tiền mặt, 7 chỉ vàng.
Một vòng đeo tay và một dây chuyền đeo cổ đều bằng vàng và một số đồ vật có liên quan.
Công an huyện Sơn Tịnh đã điều tra, ra soát và xác định đối tượng Phan Châu Linh có liên quan.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận đã lợi dụng lúc gia chủ đi vắng.
Rồi lẻn vào nhà lấy toàn bộ số tài sản trên.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Văn Ngà.
Sinh năm 1989, chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Nga là đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản là điện thoại của người dân trên địa bàn.